Cần xử lý nghiêm người vi phạm giao thông xin xỏ, người thực thi công vụ vòi vĩnh.
Đây là ý kiến chỉ đạo của đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết năm 2016 của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Đánh giá của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho thấy, năm 2016 có 40 tỉnh, thành phố.
Giảm số người chết vì tai nạn giao thông và vẫn có 20 địa phương số người chết vì tai nạn giao thông tăng so với năm 2015.
Điển hình là Quảng Ngãi, Hải Dương, Thành phố Hồ Chí Minh có số người chết tăng trên 10%.
Có đến 97,7% số vụ tai nạn giao thông, 96,9% số người chết và 98,7% số người bị thương là do tai nạn giao thông trên đường bộ.
Nhấn mạnh đến nhiệm vụ trọng tâm năm 2017, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nêu rõ.
Nhu cầu giao thông, số lượng phương tiện cũng như sự đa dạng về trình độ và văn hóa.
Của người tham gia giao thông sẽ tiếp tục tăng cao.
Việt Nam cũng thực hiện mục tiêu của nghị quyết ARES 70 260 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc về cải thiện an toàn đường bộ toàn cầu là đến năm 2020.
Con số thương vong do tai nạn giao thông đường bộ giảm xuống còn 50% so với năm 2010.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu xử lý cương quyết đối với các hành vi có nguy cơ cao dẫn đến tai nạn giao thông như lái xe quá tốc độ cho phép.
Lái xe khi đã uống rượu bia, xe khách đón trả khách trái phép trên đường cao tốc.
Chở quá tải trọng phương tiện, xử lý nghiêm minh cán bộ thực hành công vụ vi phạm đạo đức.
Vòi vĩnh trong cấp bằng lái xe, thanh tra công vụ, kiểm soát giao thông.